Nga và Philippines ghi nhận thêm lần lượt là 4.969 và 3.420 ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Trong khi đó, cơ quan chức năng Indonesia ghi nhận thêm là 2.081 ca nhiễm và 79 ca tử vong.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh, thì 7 giới chức Indonesia cho biết.
Sẽ tiếp tục đóng cửa đối với du khách nước ngoài cho đến khi mà có vaccine phòng ngừa.
Ngày 16 tháng 8, Nga ghi nhận thêm 4.969 ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Nâng tổng số ca nhiễm ở nước này lên gần 923.000 ca, cao thứ tư trên thế giới.
Cùng ngày, Bộ Y tế Philippines cho biết nước này có thêm 3.420 ca nhiễm và 65 ca tử vong.
Nâng tổng số ca nhiễm, ca tử vong lên tương ứng là hơn 161.000 ca và 2.665 ca.
Tại Indonesia, ngày 16 tháng 8, cơ quan chức năng cũng đã ghi nhận thêm.

81 ca nhiễm và 79 ca tử vong.
Dịch COVID-19 hiện đã lây lan ở toàn bộ 34 tỉnh thành của nước này.